Điển hình như tại Lai Châu, ngày 13 tháng 2, vụ ngộ độc rượu tại huyện Phong Thổ làm 69 người bị ngộ độc, trong đó có 9 người tử vong.
Tại Hà Nội, ngày 8 tháng 3, 9 sinh viên đã phải nhập viện cấp cứu sau khi uống rượu. Trong đó có 2 nạn nhân bị ngộ độc rất nặng.
Tại Vĩnh Phúc, tối 22 tháng 3, 7 thanh niên sau khi uống rượu đã rơi vào tình trạng hoa mắt, đổ mồ hôi, nôn ói, phải chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Còn tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Những vụ ngộ độc rượu cũng được liên tục ghi nhận.
Đã có trường hợp tử vong. Tất cả đều xuất phát từ nguyên nhân ngộ độc rượu.
Thế nhưng những căn bệnh do rượu, tử vong do rượu lại không xảy ra ở một ngôi làng của đồng bào Ca Dong ở miền núi Quảng Nam.
Không giống các bản làng đồng bào dân tộc thiểu số khác.
Tại làng Boa ở huyện vùng cao Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, từ lâu người dân tại đây đã biết nói không với rượu.
Trong chuyên mục Trang địa phương truyền hình nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với ngôi làng đặc biệt này qua phóng sự Làng Sợ Rượu.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.
Đi bộ băng rừng hơn 3 giờ đồng hồ là cách duy nhất để đến được với làng Boa.
Xã Trà Giáp, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đây là ngôi làng xa xôi hẻo lánh vào bậc nhất huyện Bắc Trà My.
Đi cùng chúng tôi là Nguyễn Văn Phụng, một thanh niên Ca Dong tuổi đời còn khá trẻ.
Anh là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Trà Giáp.
Cũng chính là người đã cung cấp cho chúng tôi những thông tin ban đầu về làng Boa.
Nơi được biết đến là làng Sở Rượu.
Làng Boa, xã Trà Sáp, huyện Bắc Trà My có 80 hộ với gần 400 nhân khẩu là đồng bào Ca Dong.
Tất cả đều chăm chỉ trong làm ăn, phát triển kinh tế.
Đặc biệt thanh niên ở đây rất hạn chế trong việc rượu chè.
Điều đặc biệt ở đây là thôn trưởng, bí thư chi bộ, già làng.
Những người này không bao giờ đụng đến rượu.
Nên nói được cho thanh niên.
Về những tác hại của rượu.
Trong sinh hoạt ngày thường, họ không đụng đến rượu chè.
Ngay cả khi tổ chức lễ lạt này nọ, bà con cũng được quán triệt không uống rượu.
Già làng Hồ Văn Hai vừa đi rẫy về.
Và ông đã đón tiếp chúng tôi bằng cách rất dung dị thế này.
Như lâu nay ông vẫn thường làm mỗi khi nhà có khách.

vì đối với các tỉnh có nhiều khách không có tiền bán trà
họ không có tiền bán trà họ không có tiền bán liệu
bạn phải có tình hình tình trạng tình trạng để đạt được nhiều tiền
Sống vật chất lẫn tinh thần ở hầu khắp các bản làng vùng cao. Rất nhiều thói quen tập quán không tốt.

Quảng Nam là một ngoại lệ, có thể xem là khác lạ trong.

Xa xôi cách trở nên người.
gần mười năm rồi không uống rượu
Không biết cách làm chủ bản thân, chắc.
Chắn rượu sẽ dần dần hủy hoại đi nhiều thứ ở nơi cuộc sống còn khá thuần khiết.

Nước, vừa gieo trồng lúa rẫy thì mới đủ gạo cho gia đình bốn miệng ăn của mình. Vậy thì.
Không có lý do gì để ông và bà con.

à bây giờ cũng không bón
có uống nhưng mà không có rượu
không có mà ngồi xuống trụng có ngà có đầy có nghiêng có vại có
ở đây là bây giờ nhất ở đây bây giờ là phần cây ở đây là bây giờ nhất
Ví dụ trong ngày ngày ngày 1, ngày 2 là uống miết.
Tối đêm uống là không có.

Nghĩa lý. Như từng xảy ra với rất nhiều ngôi làng vùng cao khác, nhất là vào những lúc giáp hạt hay ngày.

Bất ngờ, hay nói khác đi, bằng cách riêng của mình.
Từ lâu người làng Boa.
Đã không còn thụ động trông chờ ỷ lại vào.

cả về đề sống vật chất lẫn tinh thần ở hầu khắp các bản làng vùng cao
Cách trở nhất của xã Trà Giáp và huyện Bắc Trà My nói chung. Những đứa trẻ trong lớp.